Thưa quý vị, hơn 10 ngày nghị án, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 4 bị cáo.
Gồm Danh Thành Toàn 17 năm tù giam về tội giết người, Nguyễn Thêm Lộc 3 năm tù, Nguyễn Văn Sang 2 năm tù.
Trương Thành Nhã 2 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích. Các bị cáo trên cùng trú tại huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào ngày bảy tháng 11 năm 2020, tại ấp Thới Khương, xã Thới Quản, huyện Gò Quao xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Giữa nhóm của Toàn, Sang, Lộc với nhóm của Trịnh Hoàng Nám, Trương Thành Nhã. Trong lúc hỗn chiến, Toàn đã cầm gạch.
Đập vào vòng đầu của Nhã gây thương tích. Sau đó hai nhóm tiếp tục dùng hung khí rượt đuổi đánh nhau qua lại nhiều lần.
Gây náo loạn, mất trật tự an ninh khu vực dân cư. Hậu quả làm Trịnh Hoàng Nám bị Toản đánh tử vong.
Do chấn thương sọ não, còn Trương Thành Nhã bị Toàn đánh gây thương tích 5%. Ngoài mức án nêu trên.
Các bị cáo còn liên đới bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên.